Tại phiên chất vấn Quốc hội ngày 31 tháng 10 về khắc phục hạn chế trong việc bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa lịch sử.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đã khẳng định không có dự án nào lãi như là đầu tư vào các di tích.
Nói điều trên tại phiên chất vấn Quốc hội, ông Nguyễn Ngọc Thiện thống kê, cả nước có hơn 40.000 di tích được kiểm kê.
Di sản vật thể, phi vật thể, di sản tư liệu được UNESCO công nhận di sản thế giới.
Riêng về phát triển du lịch, ông nêu vấn đề tính riêng 8 di sản văn hóa vật thể trong năm 2017 đã có 16 triệu du khách.
Bảy triệu quốc tế, 9 triệu trong nước, đến và tạo nguồn thu hơn 2.500 tỷ.
Ngoài ra, nguồn thu còn tới từ việc khách du lịch đi lại, tham quan, ăn uống, mua sắm có thể gấp nhiều lần tiền bán vé.
Từ đó Bộ trưởng khẳng định. Và riêng tiền bán vé thì báo cáo với Quốc hội còn có thể nói rằng là khi khách du lịch đến thì lưu trú.
Rồi đi lại tham quan, ăn uống, vân vân thì có thể nói rằng là gấp rất nhiều lần mà đầu tư thì có thể nói là rất ít.
Thì đây là một vấn đề nếu như chúng ta quan tâm đầu tư coi như là một cái công trình dự án đầu tư bằng ngân sách thì có thể thu hồi vốn rất nhanh.
Và nó không bị lỗ, không bị thua lỗ và công trình văn hóa được bảo tồn, không có dự án nào có lãi như thế này.
Nhà nước chỉ đầu tư.
Tỷ một năm mà thu cả hơn 1.000 tỷ.
Thì cho nên đối với cái lĩnh vực bảo tồn di sản thì cũng đề nghị Quốc hội và Chính phủ hết sức quan tâm.
Thì lúc đó chúng ta sẽ vừa góp phần vào bảo tồn nhưng vừa cũng là có nguồn thu rất lớn đối với ngân sách.